Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn, hiện nay toàn tỉnh Yên Bái có gần 6.000 hộ dân đang sống trong vùng nguy cơ cao xảy ra trượt lở đất đá, ngập lụt, lũ ống, lũ quét cần phải di rời.
Bước vào mùa mưa lũ năm 2018, tỉnh Yên Bái đã lên phương án chuẩn bị, ứng phó thiên tai, kiểm soát an toàn đã được các địa phương triển khai với nhiều phương án phòng tránh, trong đó tập trung vào những đối tượng dễ bị tổn thương trong tình huống khẩn cấp.
Trong đó có hơn 2.600 hộ cần di rời do ngập lụt, 525 hộ cần di rời do lũ, lũ quét, trên 2.700 hộ cần di rời do sạt lở đất và 22 hộ cần di rời do sạt lở bờ sông Hồng.
Ngoài ra có 686 khu vực sung yếu có nguy cơ bị ảnh hưởng của mưa bão. Đồng thời vận động, tuyên truyền, hỗ trợ người dân di rời ra khỏi khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Về lâu dài, tỉnh Yên Bái sẽ tiến hành quy hoạch bố trí tái định cư cho những hộ dân nằm trong vùng đặc biệt nguy hiểm, ảnh hưởng trực tiếp từ trượt lở đất đá, ngập lụt, lũ quét.